Sau giao thừa, ngày mùng 1 Tết Nguyên đán, nhiều người dân thủ đô thường đến các chùa, đền, phủ để cầu một năm mới bình an, thịnh vượng cho gia đình và người thân.
Là một trong những chốn linh thiêng trong hệ thống đền, chùa, phủ ở Hà Nội.
Mới từ 7 giờ sáng nhưng đã có rất nhiều người tới chùa Trấn Quốc để cầu mong một năm mới khỏe mạnh và bình an.
Năm nào thì gia đình mình cũng đi lễ chùa vào mùng 1 Tết, thì nó cũng coi như là một truyền thống của gia đình.
Vừa để cầu chúc cho một năm bình an, mạnh khỏe và vừa để vãng cảnh chùa.
Và chùa Trấn Quốc thì cũng là một trong những chùa rất là nổi tiếng ở Hà Nội.
Nên là mình cũng mong là có thể là chúc cho mọi người một năm an khang thịnh vượng.
Vào dịp đầu xuân năm mới, người Việt Nam thường có phong tục đi lễ.
Phong tục này đã trở thành.
Một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người Việt.
Người Việt tin rằng đi lễ chùa đầu năm không đơn giản chỉ là để ước nguyện.
Mà đó còn là khoảnh khắc để con người hòa mình vào chốn tâm linh.
Bỏ lại phía sau bao vất vả trong cuộc mưu sinh.
Tôi vào chùa thì tôi cầu xin là như vậy là cho chúng tôi được mạnh khỏe và gia đình bình yên hạnh phúc.
Con cái ăn nên làm ra, học hành tấn tới ngoan ngoãn.
Để cho gia đình như thế là càng hạnh phúc và tự hào.
Cô thấy đến đây nó con người nó thoải mái, phấn khởi mà đồng thời rất là vui vẻ.
Mà đồng thời khi đi về, đi lễ chùa về mình cảm thấy tâm hồn mình rất là thảnh thơi và thoải mái.
Lễ chùa đầu năm trong những ngày đầu xuân mới, giữa không gian thanh tịnh, khói nhang trầm mặc, giữa sắc sen tinh khiết.
Mỗi người đều cảm thấy lòng mình trở nên nhẹ nhàng, thanh thản và cùng hái lộc đầu xuân.
để gửi những ước mong bình yên
Những ước mong bình dị cho một năm mới đã tới.